Tại buổi tiếp Tổng thống nước Cộng hòa Peru Pedro Pablo Kuczynski, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Bày tỏ cảm ơn Tổng thống Kuczynski và chính phủ Peru đã chia sẻ kinh nghiệm và hợp tác với Việt Nam.
Đóng góp vào thành công năm APEC 2017 nói chung và tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn tiếp tục tăng cường mở rộng mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt với Peru.
Tổng thống Kuczynski chúc Việt Nam tổ chức thành công năm APEC 2017 nói chung.
và tuần lễ cấp cao APEC 25 nói riêng, để lại dấu ấn và có nhiều đóng góp quan trọng.
Cho tiến trình phát triển của APEC.
Tổng thống gửi lời chia sẻ với nhân dân Việt Nam về thiệt hại về người và tài sản.
do cơn bão damrey gây ra vừa qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Kuczynski chia sẻ đánh giá quan hệ hợp tác Việt Nam Peru.
Thời gian qua tiếp tục phát triển tích cực trên các lĩnh vực trao đổi thương mại hai chiều.
Duy trì đà tăng, năm 2016 đạt trên 350 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 3 lần so với năm 2010.
là 108 triệu đô la Mỹ.
Hai nước cũng hợp tác tốt tại các cơ chế hợp tác đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc, APEC.
và trong đàm phán Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Hai bên cũng trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm, nhất trí.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ tại Liên Hợp Quốc, APEC, Diễn đàn Hợp tác Đông Á, Mỹ Latin.
Và tại các khuôn khổ hợp tác đa phương khác.